Cứu và theo dõi các phản ứng khi thử nghiệm triển khai trên diện rộng sau này. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.